Tối qua tại siêu thị Lotte Mart, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra cháy trong khu vực ẩm thực.
Khiến nhiều thực khách hoảng loạn tháo chạy ra ngoài.
Theo báo cáo nhanh của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tp Hồ Chí Minh vào lúc 21 h 18 phút, sự cố xảy ra tại khu bếp đang đun nấu.
Của quầy bán thức ăn nhanh Lotteria tầng 1, siêu thị Lotte Mart.
Nằm trên đường Nguyễn Hữu Thọ, phường Tân Hưng, quận 7, gây thiệt hại 3 mét vuông bếp.
Đến hơn 22 giờ, đội ngũ chữa cháy đã dập tắt đám cháy, bảo vệ và ngăn chặn cháy lan sang các gian hàng bên cạnh.
Vụ việc không gây thiệt hại về người.
Trước đó phát hiện khói lửa bốc lên, bảo vệ siêu thị cùng với người dân đã nỗ lực chữa cháy nhưng bất thành.
Khói tỏa ra mù mịt nhiều khu vực của siêu thị.
Đại diện Lotte Mart cho biết thời điểm đó có khoảng 1.000 người.
Bao gồm khách hàng và nhân viên của siêu thị đã được lực lượng chức năng hướng dẫn thoát nạn ra ngoài an toàn.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, Lotte Mart cũng đã phối hợp với các đơn vị chức năng của quận 7 khẩn trương khoanh vùng khu vực bốc khói.
Sau đó, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 7 đã khống chế được đám cháy.